Vẻ đẹp mùa thu Hà Nội hay không? Cái bức ảnh thứ hai cho ta một cái cảm giác gì đấy nó rất bình yên. Vâng. Đặc biệt người nước ngoài khi đến Hà Nội, họ có thể thanh thản đi dạo trên đường phố Hà Nội. Và chúng ta còn nhớ trước đây là ông Thủ tướng Úc.
Ông đã chạy bộ buổi sáng chung quanh bờ hồ. Thì chứng tỏ đất nước chúng ta nó thanh bình thế nào, Hà Nội nó thanh bình thế nào. Ngay cả cựu tổng thống Mỹ Bill Clinton có thể.
Thong thả đi dạo quanh bờ hồ đường phố Hà Nội, bắt tay những người dân Hà Nội. Tôi nghĩ có lẽ chỉ ở đất nước Việt Nam và thủ đô Hà Nội mới có các cái khoảnh khắc thanh bình như thế. khoảnh khắc Dạ vâng. Và các nguyên thủ nước ngoài có thể thanh thản đi dạo, thanh thản tập thể dục ở trên chung quanh bờ hồ chúng ta như thế. Tôi đã đi nhiều, được thăm nhiều cái thành phố ở trên thế giới này, ở châu Âu.
Thì họ có một cái sắc thái mùa thu của họ cũng rất riêng.
Nhưng không có mùa thu nào giống mùa thu Hà Nội.
Cái sắc vàng của Hà Nội nó hay lắm. Một.
Một cái ánh sáng.
Vàng dịu dịu, nhẹ nhẹ và làm cho người ta có thể rất bay bổng, rất lãng mạn.
Vâng, và bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển sang bức ảnh số 3.
Đây là một cái bức ảnh mà tôi phải nói là rất thú vị.
Không phải chỉ riêng tôi mà rất nhiều người nước ngoài đã xem những cái bức ảnh của Việt Nam.
Những cái triển lãm ảnh của Việt Nam mà họ cũng phải thốt lên rằng chỉ có Hà Nội mới có, mà quả thực.
Cái hình ảnh này, một người phụ nữ rất bình thường, không hề sắp đặt, không hề mà có lẽ cũng phải nói rằng.
Chị ta cũng chẳng hề trang điểm nữa, nhưng rất đẹp trong cái bối cảnh.
Với những cái bông hoa, với những cái tia nước và cái nụ cười của người.
Phải nói rằng cái người bán hoa không phải là không vất vả đâu.
Nhưng cái nghề nghiệp tạo cho họ một cái niềm vui.
Có lẽ là vì mọi người đến mua hoa đều ở một cái tâm trạng vui cả.
Cho nên là bức ảnh này nó hài hòa từ cái bối cảnh.
Từ cái bố cục tạo hình và bản thân kể cả cộng với cái người bán hoa nữa.
Và đấy là một cái nét rất riêng, rất thi vị ở của cái đất thủ đô này.
Thế còn thưa chuyên gia Tiến Dũng ạ, ông có nghĩ được rằng là bức ảnh này như vừa nãy.
Nhà báo Văn Thành đã nhắc tới tức là nụ cười của người phụ nữ.
Mặc dù là họ có sự vất vả trong cái công việc hàng ngày của họ.
Nhưng mà họ cười vẫn rất là tươi.
Theo chuyên gia có nghĩ rằng là bức ảnh này hoàn toàn hợp lý?
Nếu như chúng ta đặt ở phía dưới.
Một cái Tết là tươi như hoa không ạ?
Tôi thì rất ấn tượng với những người phụ nữ.
Chở cái xe đạp bán hoa trên đường phố Hà Nội.
Nó có gì đấy nó thật là lãng mạn, rất là đẹp.
Về cả về tạo hình cũng rất đẹp và về hình ảnh cũng rất đẹp.
Những người phụ nữ người ta dắt cái xe đạp.
Mà đằng sau chở những cái lẵng hoa, những cái rổ hoa.
Có gì đấy nó đẹp kinh khủng ấy.
Và tôi đã biết là có một họa sĩ nước ngoài.
Đã làm hẳn một cái triển lãm về những người phụ nữ.
Bán hoa trên đường phố Hà Nội.
Cá nhân tôi thì thực sự ấn tượng với bức ảnh này.
Bởi vì có lẽ là thứ nhất là cái màu sắc.
Tôi cho rằng là cái màu sắc thực sự rất là đẹp, rất là tươi.
Và chúng ta chỉ cần nhìn thấy thôi, nhìn cái màu sắc này thôi.
Là thực sự đã cảm thấy rất là thích mắt rồi.
Vâng, và ngay bây giờ thì có lẽ là tôi nghĩ là chúng ta.
Nên chuyển sang bức ảnh thứ tư đi.
Như tôi, nếu ngay những cảm nhận đầu tiên của tôi.
Thì tôi cho rằng là hình như bức ảnh này có một chút gì đấy.
Hơi châu Âu nhưng cũng lại có một cái.
Gì đấy rất châu Á, đúng không ạ?
Bởi vì rõ ràng, đúng không ạ?
Ở phía trên thì tôi thấy là rất rất là giống khung ảnh.
Châu Âu có sắc vàng.
Thế mà ở phía dưới thì lại là hoa.
Đúng ạ, vâng.
Thực ra mà nói, trong cái cuộc sống bộn bề.
Con người ta kiếm sống. Đôi lúc người ta không.
Ít cảm thụ những cái ít có thời gian cảm thụ.
Những cái ở quanh mình.
Nhưng khi ta lắng đọng một chút.
Thì phải nói rằng Hà Nội của ta.
Và đất nước của ta đẹp vô cùng.
Tác giả đã chụp và đã lợi dụng rất nhiều.
Những cái sắc vàng của Hà Nội.
Mà chúng ta vừa nói lúc nãy.
Đã tạo nên một chiều sâu.
Và bản thân cái chiều sâu đó.
Nó làm cho cái bức ảnh sâu lắng.
Bức ảnh này chụp ở Suối Yến.
Chùa Hương, không xa Hà Nội lắm.
Nhưng mà ít người được chứng kiến cảnh này.
Bản thân chúng tôi khi xem ảnh.
Mới biết à, hóa ra chùa Hương.
Có một cái góc đẹp như thế.
Vâng, ngay bây giờ thì chúng ta.
Sẽ chuyển sang bức ảnh thứ năm.
Đây là bức ảnh mang một sắc thái.
Rất đời thường.
Và phải nói là tác giả phát hiện rất là hay.
Có lẽ là trong lúc đang mưa.
Cho nên là nó tạo ra những cái bóng.
Đổ xuống rất là đẹp.
Và đây là trên cái con đường gốm sứ.
Cái tác phẩm nó có lẽ nó pha một cái chất hội họa nữa. Và tôi rất.
Tôi cũng rất thích cái bức ảnh này.
Hà Nội có cái mưa rất riêng.
Mưa đẹp lắm.
Mưa hay lắm.
Và người ta đã chụp rất nhiều.
Kể cả những nghệ sĩ Việt Nam.
Và đây là một hình ảnh mà kết hợp được.
Cả cái truyền thống.
Tức là cái mưa Hà Nội.
Cộng với những cái nét hội họa rất hiện đại.
Và tôi nghĩ rằng cái người cầm máy.
Chụp bức ảnh này rất có thiên hướng hội họa.
Vâng, và ngay bây giờ thì chúng ta.
Sẽ chuyển sang bức ảnh tiếp theo.
Đây có lẽ là một cái góc.
Rất đẹp của Hà Nội.
Và các nhiếp ảnh gia rất thích thú.
Những cái Hồ Tây nó nhiều tên gọi lắm.
Nó còn gọi là Hồ Dâm Đàm.
Vì cái hồ này vào buổi sáng là sương.
Mù mịt hết.
Và cái sương mù của Hồ Tây cũng rất là đẹp.
Nên Hồ Tây phải nói là.
Lúc nào cũng đẹp.
Sáng trưa chiều tối và.
Và đây là cái điểm.
Dành cho các nhiếp ảnh gia, dành cho thi sĩ.
Trong bức ảnh này thì cũng đã thể hiện rất là rõ.
Là mọi người cũng đã dừng lại và để ngắm cảnh đẹp hoàng hôn.
Và thậm chí là đây là điểm hẹn hò.
Rất lý tưởng cho những người đang có tình cảm.
Với nhau đúng không ạ?
Vâng, nhà báo Văn Thành.
Ông nghĩ sao về bức ảnh này?
Tôi nghĩ rất nhiều.
Dạ. Bởi vì đây là điển hình của chất lãng mạn Hà Nội.
Vì nói đến Hồ Tây.
Là nói mà cũng không phải là vô tình.
Người ta đặt cái con đường thanh niên.
Nằm cạnh cái Hồ Tây này.
Nó lãng mạn lắm.
Và có lẽ là hầu hết những cái đôi lứa.
Ở Hà Nội, đã từng sống ở Hà Nội.
Đều dẫn người yêu.
Mình một lần.
Ít nhất là một lần qua cái con đường này.
Bức ảnh này thì tôi thấy là gì nhở?
Có phải là đang mô tả?
Một nghệ sĩ đường phố không ạ?
Không phải tự nhiên chúng tôi có chọn cái bức ảnh này.
Để kết cái chum ảnh này.
Về một cái Hà Nội.
Nó rất thơ và rất họa.
Chúng ta nghe cái đây.
Cái nhìn cái ảnh.
Người nhạc sĩ này chúng ta không nghe thấy.
Tiếng đàn, chúng ta cảm nhận được tiếng đàn.
Cái tiếng đàn ấy nó hòa với.
Mùa thu Hà Nội, sắc thu Hà Nội.
Nó tạo nên một cái cảm xúc.
Lãng mạn và đẹp.
Tôi rất thích bức ảnh này.
Không phải chỉ.
Ở góc độ nhiếp ảnh đâu.
Vì nhìn cái người nhạc sĩ này nó lãng tử lắm.
Và nó như Hà Nội.
Cái Hà Nội người ta cảm xúc thế nào?
Thì người ta nghĩ về Hà Nội như thế.
Và cái bức ảnh này là điển hình.
Sự mà của những cái người.
Hà Nội mơ mộng.
Của những người Hà Nội mà.
Rất hào hoa. Thực sự mà nói.
Thì đây là một bức ảnh mà.
Về mặt tạo hình.
Ánh sáng cũng rất đẹp. Nhưng chủ yếu là.
Cái người nhiếp ảnh đã chọn được một cái nhân vật rất.
Điển hình để thể hiện, gửi gắm.
Cái cảm xúc của mình đối với Hà Nội.
Và tôi cho rằng đây là một cái bức ảnh.
Mà cái người mà.
Cái nhà nhiếp ảnh cầm máy.
Ta chọn đúng đối tượng của mình.
Để diễn tả. Vâng, xin được chân thành cảm ơn.
Những chia sẻ cũng như là những nhận xét.
Của hai chuyên gia về 7 bức ảnh đầu tiên.
Xong 7 bức ảnh đầu tiên của các cá nhân.
Gửi về chương trình. Ngay bây giờ.
Thì xin mời quý vị và các bạn chúng ta.
Hãy cùng theo dõi một video clip.
Mà chúng tôi mới thực hiện.
Ai từng có dịp thăm Hà Nội.
Vào mùa thu tháng 10.
Sẽ khó quên một chút heo may.
Một chút nắng vàng nhạt.
Trên những con phố cổ.
Lá vàng rơi.
Đâu đây thoảng mùi hương hoa sữa.
Thu tháng 10.
Đẹp như một bức tranh trong màu cờ đỏ.
Rực rỡ khắp các con phố.
Sống trong Hà Nội.
Tiết thu, người ta dễ.
Nồng nàn, đắm đuối. Tên tôi là Rosemary, tôi là người Ireland.